Sáng nay 26 tháng 11 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và làm việc tại Học viện Quốc phòng.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng mong rằng thời gian còn lại của năm 2020 và những năm tiếp theo.
Học viện Quốc phòng tiếp tục quán triệt sâu sắc đường lối, chủ trương của Đảng.
Nhiệm vụ quân sự quốc phòng, nhất là các chiến lược, nghị quyết, kết luận, đề án quan trọng.
Để cập nhật vào quá trình truyền thụ cho học viên.
Qua đó đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá thời gian qua, học viện đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Được Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng giao, học viện đã cải cách, đổi mới phương thức đào tạo.
Trao đổi về vấn đề lớn mang tính thời sự như hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng cho biết đây là một sự kiện chính trị đối ngoại quan trọng của nước ta.
Là hoạt động quan trọng nhất của nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và có thể nói, năm Chủ tịch ASEAN 2020 đã thành công tốt đẹp, toàn diện.
Chúng ta đã chuyển đổi nhanh từ trực tiếp thành trực tuyến.
Trong tình hình bão lụt nghiêm trọng vừa qua, lực lượng quân đội đã lăn xả để hỗ trợ cứu giúp nhân dân.
Tìm kiếm người mất tích.
Thiên tai, bão lũ tiếp tục thử thách tấm lòng, trách nhiệm của quân đội đối với nhân dân.
Thủ tướng cũng nhắc lại câu chuyện chống dịch COVID-19 và tại cuộc họp vào ngày mùng 3 Tết Canh Tý.
Thủ tướng đã tuyên bố chống dịch như chống giặc, áp dụng các phương thức lãnh đạo.
Chỉ đạo trong quân đội đối với dịch này.
Quân đội ta, học viện của chúng ta, cán bộ đảng viên chúng ta cần phải tiếp tục nắm vững bản chất.
Của vấn đề có liên quan, đặc biệt lợi ích cốt lõi của từng đối tác để giữ vững lập trường.
Và để đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và những vấn đề quan trọng mà Đảng ta đã đưa ra.
Nhân dịp chuẩn bị kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
năm ngày hội quốc phòng toàn dân.
Thủ tướng gửi lời chúc mừng tới học viện và khẳng định rằng Đảng, Nhà nước và quân đội ta tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Nhằm khai thông, giải phóng tối đa, huy động sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực.
Tạo động lực mới để đưa đất nước chúng ta phát triển nhanh, bền vững.